Tao đang nói với chúng mày rồi. Sáng mai tao có tiền tao sẽ thanh toán.
Chúng mày đừng gọi điện cho tao nữa. Tao nói rồi, mai có tiền, thế nhá.
Cho em lên Trần Duy Hưng nhanh ơi.
Dạ vâng ạ.
Anh đi nhanh của em cái em đang có việc.
Ông anh chạy xe muộn nhờ?
Em cố kiếm buổi tối này.
Anh ơi, bao nhiêu Trần Duy Hưng nhỉ?
Cũng gần đến rồi đấy anh ạ. Vâng. Anh chạy thẳng lên một đoạn nữa của em ấy.
Chắc nó đang chuẩn bị ra bây giờ.
Đấy. Lỗ này để em xem nào. Này đi đâu nhỉ? Đúng chưa anh?
Anh chạy thêm một đoạn nữa cho em cái.
Chắc là nó đang ở đoạn trên này.
Nó gần đây em đi bộ lên mà.
xem phải anh nhé
bị đến rồi đấy

Ạ. Thế à? Vâng.
nó tự biết đường ra

thế anh cho em có một đoạn nữa nhé
Đi về thôi.
Này bom mình rồi. Vâng, vâng.
Bực mình thật.
Chạy đêm này vất vả lắm anh nhỉ?
Cũng vì miếng cơm manh áo thôi anh ạ.
Có vợ con gì chưa?
Dạ, em một vợ hai con rồi anh ạ.
Các cháu nhanh lớn chưa?
Cháu cũng đang tuổi đi học nên tốn kém lắm anh.
Anh chạy xe nhanh nhanh hộ em nhé.
Đến nơi rồi anh ơi.
你那个。
Hết bao tiền nhỉ? Anh ơi, 120.
120.000 à?
Anh em bảo này.
Giờ nó cũng muộn rồi ấy.
Như các bạn vừa thấy, đây là tình huống giả định của chúng tôi.
Vì tài xế taxi không có kỹ năng.
Nên đã bị tên cướp.
Sát hại một cách dã man.
Sau đây tôi.
Chuyên gia về kỹ năng tự vệ sẽ hướng dẫn các bạn.
Các kỹ năng bảo vệ bản thân mình.
Kỹ năng đầu tiên các tài xế taxi hãy nhớ.
Không bắt khách dọc đường khi đã khuya.
dạ em xin lỗi em có khách rồi
Vâng, em chào anh.
Không bắt khách tại nơi vắng vẻ.
Điều thứ hai.
Là khi đã chở khách.
Các bạn nên chú ý quan sát.
Hành động, thái độ.
và cử chỉ của khách qua gương chiếu hậu.
Thông báo về cho tổng đài.
Phải biết được là hình dáng, địa điểm đến của khách.
Nếu đối tượng có ý đồ xấu thì sẽ bỏ ý đồ đó đi.
Nhận hai khách.
Nam, cao mét 7.
Khoảng 30 tuổi. Yeah.
vâng em xin lỗi anh

Khi khách hàng có biểu hiện nghi vấn.
Là yêu cầu tài xế đi lòng vòng.
Không có địa điểm nhất định.
Thì lập tức tài xế.
Chở hành khách đó đến nơi đông người.
Và hủy cuốc xe đó.
Yêu cầu hành khách đó xuống xe ngay lập tức.
Đối với những ai có khả năng tự vệ.
Tôi sẽ hướng dẫn các bạn một số kỹ năng tự vệ sau đây.
Để giúp bảo vệ an toàn cho bản thân.
Sau đây tôi sẽ hướng dẫn các bạn.
Kỹ năng thoát hiểm.

lại giờ nó cũng muộn rồi ý vâng ạ vâng cho tiền của mình hết đây anh ơi anh bình tĩnh anh bình
Tiếng anh mình dạ dạ vâng vâng vâng đây. Đừng nói nhiều, đưa luôn ra đây. Dạ vâng, tài sản của em đây ạ. Dạ vâng đây ạ. Dạ dạ.
Đây ạ. Nhanh lên. Dạ vâng, anh bình tĩnh. Khi đối tượng sử dụng dao kề vào cổ và khống chế bản thân mình.
Các tài xế taxi hãy bình tĩnh, đối tượng chỉ với mục đích là cướp tài sản, nên hãy đưa hết tài sản.
Cho đối tượng nhằm mục đích bảo vệ bản thân, bảo vệ tính mạng của bản thân mình. Anh ơi, anh bình.
Đưa hết tiền và tài sản của mày ra đây. Dạ vâng, anh bình tĩnh đây đây. Đừng nói.
Nhiều, nhanh lên. Dạ vâng vâng vâng, đây tài sản em đây, dạ đây ví của em đây. Sau khi đã.
Đưa tài sản cho đối tượng, đối tượng sẽ chủ quan và lơ là. Đây là cơ hội cho chúng ta thoát.
Thân. Khi có sơ hở lập tức chúng ta hãy chớp lấy cơ hội này. Tay phải của chúng ta sau.
Khi đưa ví cho, đưa tài sản cho đối tượng, lập tức dùng chính tay phải đấy khống chế tay cầm.
Hung khí của đối phương, ép thật chặt vào ngực, không để cho đối phương sử dụng hung khí.
Để gây án. Lập tay, đồng thời tay trái mở cửa và đẩy thật mạnh cửa ra.
Vai phải của mình lách sang bên trái để tạo đà cho cơ thể thoát khỏi xe.
Cướp! Sau khi thoát khỏi xe, việc đầu tiên của các bạn đó là chi hô thật lớn để mọi
Người xung quanh có thể biết và đến hỗ trợ bạn để khống chế tên cướp.
Đối với đối tượng dùng dây khống chế.
Ở đằng sau lưng. Tài xế taxi có những lưu ý sau đây. Thứ nhất, hãy tháo dây an toàn khi tại.
Điểm đến. Thứ hai, hãy chú ý ở dưới ghế của chúng ta. Điều thứ ba chú ý đó là tay phải của chúng ta. Luôn.
Mạnh lấc để ngả gáy đằng sau. Chân.
Hai chân đạp thật mạnh ra phía sau.
Tay phải nhấc dây lên.
Và người thụt xuống thật nhanh.
Kéo mạnh, đẩy mạnh.
Bật thật mạnh dậy.
Sử dụng lực của vai trái hất người.
Để lộn cô ra khỏi xe.
Điều cuối cùng các bạn cần chi hô cướp.
Để mọi người có thể biết.
Và đến hỗ trợ các bạn.
Khống chế tên cướp.
Với đối tượng khống chế chúng ta từ ghế trước.
Chúng ta sẽ sử dụng kỹ năng như sau.
Tài xế taxi khi đón trả khách.
Tại điểm dừng lập tức tháo ngay dây an toàn.
Anh ơi, của anh hết tổng cộng 120.000.

Dạ vâng, trả tiền mặt hay là qua thẻ thanh toán ạ? Ờ.
Em ơi, anh bảo là giờ nó cũng muộn đấy.
Có bao nhiêu tiền mày mang hết.
Ra đây cho tao. Mày mà kêu tao.
Dạ vâng vâng vâng, em xin. Nhanh lên. Dạ vâng vâng, em xin anh đây.
Hãy làm theo yêu cầu của tên cướp.
Để tránh nguy hiểm đến bản thân.
Vâng. Nôn hết ra đây. Dạ vào đây ạ.
Lưu ý khi đưa tài sản.
Để đánh lạc hướng đối tượng.
Hãy đưa tài sản ra cách xa khỏi bản thân mình.
Tạo cự ly cho việc.
Trốn thoát. Tay trái.
Tài xế lập tức bắt thật nhanh tay dao.
Có đối tượng.
Đẩy thật nhanh vào vô lăng.
Đẩy thật nhanh vào đây.

đẩy thật nhanh vào đây
Tay phải lập tức.
Xuyên qua bên dưới tay trái.
Mở thật nhanh cửa.
Đẩy chân nhanh.
Dùng lực của vai trái.
Lắc thật mạnh.
Nhằm bật cơ thể tẩu thoát.
Khỏi nguy hiểm.
Khi ra khỏi xe.
Các bạn lập tức chi hô.
Để mọi người dân xung quanh.
Có thể đến.
Và hỗ trợ bạn.
Khống chế tên cướp.
Có bao nhiêu tiền mang hết ra đây nào.
Vâng.
Kêu 4 năm chết.
Dạ vâng, vâng.
Đến nơi rồi ạ.
Đến nơi rồi à?
Thế bao tiền nhỉ?

vâng anh cho em xin đem về
thế mà anh bảo này

thế mày chết đi